Những ngày gần đây, thông tin Hà Nội xin ý kiến của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Về việc điều chỉnh kết cấu tuyến đê Hữu Hồng đoạn từ khách sạn Thắng Lợi đến cửa khẩu An Dương.
Được dư luận đặc biệt quan tâm.
Hôm nay tại cuộc làm việc giữa Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết, Hà Nội không kiến nghị hạ cốt đê sông Hồng.
Mà chỉ đề xuất thay thế đoạn đê đất hiện nay bằng bê tông.
Tham dự buổi làm việc có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Phát biểu tại buổi làm việc, ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Hà Nội không kiến nghị với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn hạ cốt đê của sông Hồng.
Mà xin ý kiến bộ thay kết cấu đê đất thành đê bê tông, đoạn từ khách sạn Thắng Lợi đến cửa khẩu An Dương.
Ông Nguyễn Đức Trung cũng cho biết người dân sống trong khu vực khi được xin ý kiến đều đồng thuận cao với phương án này.
Hà Nội thì không kiến nghị với Bộ Nông nghiệp vấn đề là hạ cốt đê của sông Hồng, mà chúng tôi đây là kiến nghị là thay cái đê, cái đoạn từ trước cửa.

bằng đường đê đắp đê của đất và chuyển thành đê bê tông
Nếu mà làm như thế này thì báo cáo các đồng chí là cái kiến trúc của cái cầu mà liên quan đến cái cầu.
cái điểm thứ hai là nếu mà làm như vậy thì chúng ta khi mà chuyển thành đường đê qua đất sang đê bê tông

Vực từ khách sạn Thắng Lợi cho đến đê An Dương thì dân cư bên này chúng tôi đã xin ý kiến và bộ lấy tham khảo ý kiến họ thì họ đồng tình rất cao là khi mà chúng ta làm con đường như vậy thì cái việc giao thông nó sẽ thuận lợi hơn, nó sẽ lưu thông tốt hơn. Và đặc biệt là người dân ở đây toàn bộ cái việc đi từ con đê xuống hai cái khu vực.
Chúng ta đi độ dốc thì chúng ta sẽ hạn chế độ dốc thì nó rất là tốt. Trước băn khoăn.
Về khả năng chống lũ, ông Nguyễn Đức Trung khẳng định tuyến đê bằng bê tông sẽ bảo đảm an toàn khi mưa lũ.
Ông Nguyễn Đức Trung đề nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sớm có ý kiến để thành phố Hà Nội triển khai được dự án này.